Vì vậy, trong những năm gần đây, ngành nông nghiệp đã tích cực triển khai nhiều giải pháp để phát triển cây vụ đông theo hướng nâng cao giá trị và phù hợp với nhu cầu thị trường. Thưa quý vị và các bạn, từ vai trò ý nghĩa của cây vụ đông, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn nhiều năm qua đã khuyến cáo người dân nên giảm diện tích lúa xuân sớm để đẩy mạnh sản xuất cây vụ đông.
Cụ thể hóa chủ trương này, các địa phương cũng đã tích cực triển khai nhiều giải pháp nhằm khuyến khích người dân mở rộng sản xuất cây vụ đông và đã mang lại những kết quả tích cực.
Huyện Chương Mỹ, một huyện thuần nông của thành phố Hà Nội, vốn có truyền thống sản xuất cây vụ đông, đặc biệt là cây đậu tương, cây ngô.
Song mấy năm gần đây, người dân không còn mặn mà do giá trị thu nhập thấp.
Năm 2016, diện tích trồng cây vụ đông toàn huyện đạt 3.000 ha, trong đó rau các loại là hơn 1.000 ha, ngô 641 ha, đậu 458 ha, khoai lang 116 ha và bí đỏ 30 ha.
Để khuyến khích người dân trồng cây vụ đông, huyện đã có nhiều chính sách hỗ trợ về giống, phân bón, kỹ thuật cho những cây trồng chủ lực có thị trường tiêu thụ tốt.
Trong đó cây ngô đông được xác định là cây mũi nhọn bởi đầu ra rất thuận lợi. Được lựa chọn là một trong những huyện điểm triển khai cây ngô vụ đông trên đất hai lúa do Viện Khoa học Nông nghiệp Việt Nam nghiên cứu và triển khai.
Năm nay là năm thứ ba, mô hình trồng ngô đông được triển khai tại đây.
Theo đó, người nông dân không chỉ được tiếp cận giống ngô mới có giá trị kinh tế cao mà còn được hỗ trợ về giá giống, phân bón và hướng dẫn kỹ thuật, đặc biệt là hỗ trợ về bao tiêu sản phẩm đầu ra.
Diện tích đất canh tác và chỉ có xác định cái hướng đi là tăng cây vụ đông thì mới tăng được cái thu nhập cho nông dân.
Thái Bình có hơn 100.000 hectare đất canh tác, trong đó có hơn 80% là đất lúa hai vụ, còn lại là đất màu và các cây công nghiệp.
Năm 2016, toàn tỉnh mở rộng diện tích cây vụ đông lên hơn 35.000 ha, trong đó chiếm tỷ lệ cao là cây màu vụ đông trên đất hai lúa.
Nhiều huyện như Đông Hưng, Hưng Hà, Quỳnh Phụ, Vũ Thư, cây trồng vụ đông đã đạt hơn 50% diện tích canh tác.
Giá trị sản xuất hai vụ lúa và một vụ đông đã mang lại cho người nông dân trong tỉnh từ 60 đến 65 triệu đồng một hectare một năm.
Theo kế hoạch của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, năm 2016, các tỉnh phía Bắc sản xuất khoảng 430.000 ha, tăng 20.000 ha so với vụ đông năm 2015.
Tổng giá trị sản xuất ước đạt

Trung bình đạt từ 55 đến 60 triệu đồng trên một hectare.
Xin chào ông, thưa ông, vụ đông năm nay thì những cây trồng nào được xác định là cây trồng chính và tiến độ sản xuất cây vụ đông đến thời điểm này như thế nào ạ?
Có thể nói là năm nay thì cho đến thời điểm này chúng ta đã gieo trồng được 400 trên 429.000 hecta.
Theo kế hoạch là đạt 93.
Đây là phải nói là cái con số mà ngay từ khi xây dựng kế hoạch chúng tôi cũng đã hình dung là trong quá trình thực hiện có thể gặp khó khăn.
Thì đúng như vậy, ở một số tỉnh Bắc Trung Bộ thì chúng ta được biết là các đợt mưa kéo dài.
Vì vậy cho nên là cái tiến độ thực hiện là không đạt được theo kế hoạch và chỉ đạt 88%.
Ở một số cái tỉnh Trung Du, miền núi phía Bắc và đồng bằng sông Hồng thì do cái mưa cũng đến kết thúc muộn.
Do đó cho nên là chúng ta chỉ đạt 95% kế hoạch.
Tuy nhiên chúng tôi cho đây là một cái.
Kết quả hết sức là khả quan.
Cái cây vụ đông thực sự đã mang lại cái lợi ích rất là cao, cái hiệu quả kinh tế cao.
Đặc biệt là các cái vùng trồng rau màu.
Thứ hai là năm nay nông dân cũng đã xác định những loại cây trồng có lợi thế và xác định có một sự chuyển hướng.
Vụ đông được coi là vụ sản xuất chính của người nông dân vì mang lại giá trị kinh tế cao.
Tuy nhiên, để khuyến khích người dân trồng cây vụ đông thì ngành có những chính sách hỗ trợ như thế nào ạ?
Có thể nói là cái chính sách thì ngoài cái chính sách về hỗ trợ kinh phí mua giống thì nhiều địa phương đã vận dụng và áp dụng.
Ngoài cái nguồn kinh phí của trung ương thì các địa phương cũng đã vận dụng và hỗ trợ thêm cho nông dân.
Những địa phương nào mà có cái diện tích cây vụ đông lớn và có nông dân thường gặp khó khăn thì các địa phương đều có chính sách hỗ trợ rất là tốt.
Đặc biệt là các tỉnh Trung Du và miền núi phía Bắc.
Thứ hai nữa là chính sách về cái hỗ trợ xúc tiến thương mại và liên kết sản xuất.
Các địa phương cũng như là cục và các địa phương thì đều là hướng dẫn các doanh nghiệp tạo cái cầu nối liên kết giữa doanh nghiệp với nông dân để nông dân đầu tư và thu mua sản phẩm của dân.
Nhiều tỉnh đã làm rất tốt, ví dụ như là Thanh Hóa hay là Vĩnh Phúc thì các doanh nghiệp đã thực sự là vào cuộc đầu tư ngay từ đầu tư sâu từ vật tư nông nghiệp cho đến là quá trình giám sát sử dụng và giám sát sản xuất và thu mua sản phẩm.
Nhất là nguồn thức ăn chăn cây ngô để làm thức ăn chăn nuôi.
Nhiều các doanh nghiệp chăn nuôi cũng đã chủ động liên kết với nông dân để ký hợp đồng ngay từ đầu.
Chính vì thế cho nên là cái giá của năm nay là đạt khá tốt và khá ổn định.
Hầu hết các mặt hàng cây vụ đông, rau, ngô đều là đạt được cái giá mà ngoài cái là vượt so với cái mong muốn của nông dân và phải nói là nông dân có cái thu nhập khá tốt.
Dù có lợi thế nhưng diện tích trồng cây vụ đông hiện nay lại đang bị chững lại, thậm chí sụt giảm.
Theo thống kê của ngành trồng trọt, những năm gần đây, vụ đông ở miền Bắc.
Giảm mạnh về diện tích.
Nguyên nhân chính là do tác động của biến đổi khí hậu, thời tiết ngày càng khắc nghiệt, khiến cho chi phí tăng lên.
Cùng với đó là quy mô sản xuất đa phần nhỏ lẻ, chế biến bảo quản sau thu hoạch còn sơ sài, đầu ra bấp bênh.
Cảnh được mùa rớt giá vẫn diễn ra, khiến nhiều hộ nông dân không còn mặn mà với cây vụ đông.
Do đó, để khuyến khích người dân đẩy mạnh trồng cây vụ đông, cần có cách làm mới.
Trong đó vấn đề quan trọng nhất là phải liên kết doanh nghiệp với nông dân.
Thông qua các tổ chức của nông dân như hợp tác xã, tổ hợp tác.
Để tổ chức sản xuất cây vụ đông mang tính hàng hóa, hướng tới thị trường.
Có đầu ra ổn định, đem lại giá trị thu nhập cho người nông dân cao hơn.
Mục tiêu của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn là đến năm hai nghìn.
Chuyển đổi 700.000 hectare diện tích đất lúa không hiệu quả sang các loại cây trồng phù hợp.
Trong đó, ngoài diện tích vụ hè thu bấp bênh.
Thì vụ đông vẫn còn rất nhiều tiềm năng để mở rộng diện tích.
Với chính.
nếu có khuyến khích trồng cây vụ đông như ông vừa nêu
Thì chắc chắn cái diện tích cây vụ đông tại các địa phương có thể sẽ tăng lên rất cao.
Vậy vấn đề đầu ra cho sản phẩm cây vụ đông đã được ngành tính toán đến chưa?
Bởi cái vấn đề đầu ra cho sản phẩm cái vụ đông thì nhiều địa phương vẫn chưa tự mình giải quyết được ạ.
Giải pháp mà quan trọng nhất chúng ta phải xác định đó là xác định cái cơ loại.
Chủng loại cây trồng nào nó lợi thế và có khả năng có thị trường tốt.
Cũng như là tạo được cái liệu liên kết với doanh nghiệp.
Tức là phải theo cái đơn đặt hàng của doanh nghiệp.
Thì lúc đó cái việc phát triển mới thực sự bền vững.
Do vậy là xác định cây trồng lợi thế và tạo được cái liên kết bền vững trên cơ sở đặt hàng của doanh nghiệp.
Đó là cái điều kiện cần thiết để mà hỗ trợ cho nông dân trong cái việc phát triển cây vụ đông.
Ông vừa nhấn mạnh đến việc liên kết chuỗi để tiêu thụ sản phẩm cây vụ đông cho người nông dân.
Vậy ngành có chính sách đặc biệt gì để thu hút doanh nghiệp tham gia tiêu thụ sản phẩm cây vụ đông cho người dân ạ?
Trước hết thì cái này cũng là đầu tiên là khuyến khích các doanh nghiệp và cũng có những chính sách cởi mở.
Ví dụ như là về hỗ trợ cho các doanh nghiệp để liên kết thuê đất hoặc là liên kết hợp đồng thuê đất.
Hoặc là sử dụng đất của nông dân và các nhiều địa phương đã đứng ra làm trọng tài để cho các doanh nghiệp là thuê đất.
Ví dụ như là ở Hà Nam thì địa phương là xác nhận cái tính hợp pháp đó để cho các doanh nghiệp có cái hợp đồng ổn định với dân.
Tránh tình trạng trước đây là các doanh nghiệp khó vào và khó ký kết hợp đồng với dân.
Ở chỗ là điều đàm phán về mặt thuê đất này, rồi đàm phán về mặt thu mua sản phẩm, hỗ trợ cho doanh nghiệp trong cái việc là tạo cái điều kiện cho doanh nghiệp.
Nhưng mà có cái lực hỗ trợ về mặt tài chính, ví dụ thuế thì cũng đã có những cái chính sách cởi mở để cho các doanh nghiệp vào được.
Trong trường hợp nguồn cung sản phẩm cây vụ đông lớn thì cái bài toán về bảo quản chế biến nông sản được tính toán như thế nào?
Bởi hầu hết sản phẩm cây vụ đông đều là rau quả tươi, thời gian bảo quản rất là ngắn ạ. Đúng là cái này thì chúng ta chưa chưa làm chưa có được cái giải pháp và cũng chưa có được những cái hỗ trợ cho dân trong việc bảo quản chợ nông sản. Vì vậy cho nên là thường là cái sản xuất.
Các cái đối các vào các đợt thu hoạch tập trung ấy, thì thường giá bán rất là rẻ bởi vì dân không có cái điều kiện để bảo quản. Thì nên chúng tôi nghĩ là cái này là một cái mà chúng ta phải tập trung là hỗ trợ cho doanh nghiệp, và chỉ có doanh nghiệp thì mới làm tốt được cái việc này.
Vì vậy cho nên trong cái liên kết với nông dân thì cái liên kết mà thu mua sản phẩm là một vấn đề.
Nhưng cái liên kết thứ hai là cái liên kết để bảo quản sau thu hoạch cũng như là chế biến là một việc rất là cần phải thúc đẩy thêm.
Hiện nay thì một số doanh nghiệp cũng đã nhận thức được cái này và chúng tôi thấy là một số cái cơ sở chế biến là đã được ra đời.
Thì làm giúp cho cái việc là thu mua được cái sản phẩm và bảo quản nó trong một cái thời gian dài.
Để.
Làm tốt hơn cái công tác tiêu thụ.
Vâng, xin cảm ơn ông đã dành thời gian tham gia chương trình của Truyền hình Nhân dân.
Vấn đề người dân cần bây giờ không phải là kỹ thuật trồng như thế nào mà là tổ chức sản xuất và kết nối thị trường theo phương thức nào.
Hy vọng với các giải pháp mà ngành nông nghiệp đưa ra cùng với các giải pháp của các địa phương.
Mục tiêu phát triển cây vụ đông sẽ thành hiện thực.
Đến đây chương trình Nông nghiệp chuyển động của Truyền hình Nhân dân xin được tạm dừng.
Mọi thông tin về nông nghiệp quý vị quan tâm xin gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động, Phòng Kinh tế, Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống.
Quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội, email nongnghiepchuyendong@gmail.com.